Áp lực từ sức mạnh đồng đô la Mỹ, chính sách lãi suất thấp để hỗ trợ nền kinh tế.
Và nhu cầu ngoại tệ phục vụ nhập khẩu đã khiến Việt Nam đồng mất giá mạnh.
Theo Ngân hàng Nhà nước, từ đầu năm đến nay, Việt Nam đồng đã mất giá khoảng 4,9.
Áp lực từ sức mạnh đồng đô la Mỹ, chính sách lãi suất thấp để hỗ trợ nền kinh tế.
Và nhu cầu ngoại tệ phục vụ nhập khẩu đã khiến Việt Nam đồng mất giá mạnh.
Tuy nhiên, theo Ngân hàng Nhà nước, việc Việt Nam đồng mất giá 4,9% không thể so sánh.
Với việc đồng đô la Mỹ tăng giá 5%, bởi lẽ mức tăng của đồng đô la Mỹ.
Ở đây là chỉ số USD Index, là mức tăng khi so sánh với rổ các đồng ngoại tệ mạnh.
Nếu so sánh với con số này thì mức mất giá 4,9% của Việt Nam đồng là rất thấp.
Trước cú rơi hơn 100 điểm tuần qua, thị trường chứng khoán đã có một giai đoạn khởi sắc.
Trong quý đầu năm, động lực chủ yếu đến từ dòng tiền nội.
Trong đó có chất xúc tác không thể thiếu là đòn bẩy margin.
Cuối quý 1 năm 2024, dư nợ cho vay tại các công ty chứng khoán ước tính tăng 20.
6.000 tỷ so với cuối năm 2023, đạt khoảng 206.000 tỷ đồng.
Đây là mức cao nhất từ trước đến nay, vượt cả giai đoạn quý 1 năm 2022.
Khi VN Index trên đỉnh lịch sử 1.500 điểm.
Trong đó, dư nợ margin ước tính vào khoảng 195.000 tỷ đồng, tăng 23.000 tỷ so với cuối năm 2023.
Và cũng là con số kỷ lục trong lịch sử chứng khoán Việt Nam.
Mặt bằng lãi suất thấp kỷ lục đã thúc đẩy dòng tiền đổ vào chứng khoán.
Đồng thời kích thích nhu cầu sử dụng đòn bẩy của nhà đầu tư.
Nhìn chung, hầu hết công ty chứng khoán đều ghi nhận dư nợ cho vay tăng trong quý đầu năm 2024.
Trong top đầu chỉ có duy nhất VN Direct có dư nợ giảm so với thời điểm cuối năm ngoái.
Nhưng mức giảm không lớn.
Ngược lại, nhiều công ty chứng khoán có dư nợ tăng hàng nghìn tỷ như TCBS, SSI.
Nhiều ngân hàng vừa công bố kế hoạch tăng vốn điều lệ với mục tiêu củng cố tiềm lực tài chính.
Mở rộng hoạt động tín dụng và kinh doanh.
Trong năm nay.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam đã trình tới cổ đông phương án tăng vốn.
Từ hơn 35.225 tỷ đồng lên trên 70.450 tỷ đồng thông qua phát hành cổ phiếu từ nguồn vốn chủ sở hữu.
Không riêng Techcombank, Đại hội cổ đông thường niên của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Cũng vừa thông qua tờ trình về việc tăng vốn điều lệ thêm hơn 8.579 tỷ đồng trong năm 2024.
Trước đó, cổ đông Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt đã thông qua phương án.
Chào bán thêm tối đa 800 triệu cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu để tăng vốn điều lệ.
Từ 25.576 tỷ đồng lên 33.576 tỷ đồng.
Tương tự Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á cũng đang có kế hoạch tăng vốn.
Theo giới chuyên gia, nhu cầu tăng vốn điều lệ của các ngân hàng xuất phát từ việc.
Gia tăng tỷ lệ dự phòng rủi ro, gia tăng nguồn vốn trung và dài hạn.
Đẩy mạnh đầu tư vào công nghệ và đặc biệt là cải thiện hệ số an toàn vốn.
Cùng với sự phục hồi của nền kinh tế trong nước, bức tranh thị trường thương mại điện tử quý 1.
Cũng ghi nhận nhiều gam màu tươi sáng, lĩnh vực bán lẻ trực tuyến ghi nhận tăng trưởng.
Vượt kỳ vọng của các nhà phân tích.
Theo dữ liệu từ Metric, tổng doanh số trên 5 sàn thương mại điện tử lớn nhất tại Việt Nam hiện nay.
Shopee, Lazada, Tiki, Sendo, TikTok Shop đã đạt mức 71.200 tỷ đồng.
Tăng trưởng tới 78,69% so với cùng kỳ năm 2023.
Con số này vượt xa kỳ vọng bởi theo nhiều dự báo, doanh số thị trường thương mại điện tử.
Năm 2024 sẽ chỉ tăng khoảng 35% so với năm 2023.
Đồng thời, 766,7 triệu đơn vị sản phẩm đã được giao thành công tới người tiêu dùng.
Trong 3 tháng qua, tăng 83,21% so với cùng kỳ.
Metrics dự báo quý 2, tổng doanh số trên 5 sàn bán lẻ.
Trực tuyến lớn nhất Việt Nam hiện nay sẽ đạt mức 84.870 tỷ đồng.
Với 882,12 triệu đơn vị sản phẩm được bán ra, tăng lần lượt 19,2% và 13,57% so với quý 1.
Đây là mục tiêu hoàn toàn có thể đạt được khi thị trường đã có bước khởi đầu hết sức tích cực.
Báo cáo của đơn vị nghiên cứu thị trường Fingroup nhận định.
Chi tiêu cho giáo dục tư nhân đang tăng nhanh, thu hút sự quan tâm của nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Theo báo cáo, chi tiêu cho giáo dục chứng kiến sự tăng trưởng vững chắc.
Khi 47% chi tiêu hộ gia đình ở các thành phố lớn là dành cho giáo dục.
Trong giai đoạn 2017-2022, chi tiêu cho giáo dục của các hộ gia đình Việt Nam tăng khoảng 7%.
Cùng với đó, dân số trong độ tuổi học trung học của Việt Nam hiện là 24,5 triệu người.
Và dự báo tăng 0,6% cho đến năm 2030, trong khi tỷ lệ hiện diện của giáo dục tư nhân vẫn còn nhỏ.
Đầu tư vào lĩnh vực giáo dục tư nhân được Fingroup đánh giá là còn nhiều tiềm năng chưa được khai thác.
Nhờ cơ sở nhân khẩu học thuận lợi, thu nhập của người dân tăng và mong muốn học cao hơn.
Số liệu từ Tổng cục Hải quan cho thấy xuất khẩu hạt tiêu trong tháng 3 ghi nhận kết quả khả quan.
So với tháng trước nhưng vẫn giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu hạt tiêu của Việt Nam trong tháng 3 đạt xấp xỉ 25,9 nghìn tấn, trị giá 111,6 triệu đô la Mỹ.
Tăng 93% về lượng và tăng 105% về trị giá so với tháng 2.
So với tháng 3 năm 2023 giảm 27,5% về lượng nhưng tăng 4,8% về trị giá.
Tính chung trong quý 1, xuất khẩu hạt tiêu của Việt Nam đạt 57.000.
Tấn, trị giá 236 triệu đô la.
Giảm 25% về lượng nhưng tăng 1% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu hồ tiêu có sự sụt giảm đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái do thiếu vắng nhu cầu mua vào của Trung Quốc.
Trong quý 1, xuất khẩu sang Trung Quốc, thị trường tiêu thụ hồ tiêu lớn nhất của Việt Nam vào năm ngoái.
Đã giảm đến 95,8%, chỉ đạt 1.083 tấn so với mức 25.919 tấn của cùng kỳ năm ngoái.
Quý 1 năm 2024, Việt Nam đã vượt qua Thái Lan và Ấn Độ vươn lên trở thành quốc gia xuất khẩu gạo lớn nhất vào thị trường Singapore.
Theo thống kê của cơ quan quản lý doanh nghiệp Singapore, xuất khẩu gạo của Việt Nam sang thị trường Singapore.
Trong 3 tháng đầu năm nay tiếp tục tăng trưởng rất tốt, đạt kim ngạch khoảng 36,15 triệu đô la Singapore, tăng 80,46% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sự sụt giảm của các nhóm như gạo lứt thường và gạo tẻ trắng được bù đắp bởi mức tăng rất mạnh của các nhóm gạo nếp.
Gạo thơm xay sát hoặc tróc vỏ và gạo vỡ.
Đáng chú ý, bên cạnh mặt hàng thế mạnh truyền thống của Việt Nam là gạo tẻ trắng.
Hai nhóm hàng khác là gạo nếp và gạo thơm xay xát hoặc tróc vỏ cũng vươn lên chiếm lĩnh phần lớn thị phần tại Singapore.
Lần lượt đạt 80,08% và 73,4%.
Đây là nhân tố chính đưa Việt Nam vượt qua Thái Lan và Ấn Độ trở thành quốc gia chiếm thị phần gạo lớn nhất tại Singapore.
Hiện gạo Việt Nam chiếm 32,03% thị phần gạo tại thị trường Singapore.
Kim ngạch cao hơn so với Ấn Độ 6,96% và Thái Lan 8,2%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Thông tin hai giống gạo thơm ST24 và ST25 đã được hưởng ưu đãi thuế xuất khẩu sang thị trường EU là không chính xác.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay có 9 giống gạo thơm được hưởng ưu đãi thuế trong hạn ngạch khi xuất khẩu sang EU.
Bao gồm Jasmine 85, ST5, ST20, Nàng Hoa 9, VD20, RVT, OM4900, OM5451 và Tài nguyên Chợ Đào.
Trong danh sách này không có gạo thơm ST24 và ST25.
Danh mục trên được xây dựng từ trước năm 2015 khi kết thúc đàm phán hiệp định EVFTA.
Sau gần 4 năm triển khai thực hiện hiệp định, Việt Nam đang đề xuất điều chỉnh danh mục gạo thơm để xuất khẩu vào EU với mức thuế là 0% theo hạn ngạch để phù hợp với thực tế xuất khẩu gạo của Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, hai bên vẫn chưa đi đến quyết định cuối cùng là điều chỉnh bổ sung giống gạo thơm nào vào danh mục các giống gạo sẽ được hưởng ưu đãi thuế trong hạn ngạch khi xuất khẩu vào thị trường EU.
Nhịp sống kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.